Cục Thông tin Cơ sở phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Lào Cai tổ chức hội nghị tập huấn và cung cấp thông tin tuyên truyền về biển đảo cho hơn 200 đại biểu trên địa bàn.
Các đại biểu được cung cấp thông tin cơ bản về Biển Đông liên quan đến việc bảo vệ các quyền và lợi ích hợp pháp của Việt Nam ở Biển Đông.
Thông qua hai chuyên đề, chiến lược bảo vệ chủ quyền biển đảo và phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam.
Chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Trường Sa, Hoàng Sa và nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo trong tình hình hiện nay.
Ngoài ra, các đại biểu còn trao đổi một số vấn đề liên quan đến biến đổi khí hậu và các giải pháp để người dân tham gia bảo vệ môi trường, tài nguyên biển đảo.
Thông qua buổi tập huấn, ban tổ chức mong muốn đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục sâu rộng, có hệ thống trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Nhằm nâng cao nhận thức về vai trò, vị trí chiến lược của biển, đảo nước ta để cùng nhau giữ gìn và phát triển.